Thưa quý vị, vào 16 giờ chiều nay, tâm bão số 10 ở khoảng 14,3 độ Vĩ Bắc, 112,9 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 310 km về phía nam đông nam.
Trong 24 giờ tới, bão vẫn sẽ di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam.
Và đến 16 h ngày năm tháng 11, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sau đó bão sẽ dần suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền.
Các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sau tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vị tuyến 12 đến 16,5 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 115 độ kinh đông.
Do ảnh hưởng của hàn lưu bão, vùng biển phía tây của khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển từ Quảng Nam đến Ninh Thuận bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn, gió mạnh dần lên cấp 6.
Từ đêm nay tăng lên cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Đặc điểm của bão số 10 là phần mây của bão lệch nhiều về phía Tây.
Vì vậy mặc dù còn cách đất liền tới 200 ba trăm linh km, nhưng hoàn lưu mây phía tây của nó đã tác động đến miền Trung.
Trong đêm nay, khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam cũng như Quảng Ngãi sẽ bắt đầu có mưa.
Sang ngày mai, suốt một dọc từ Quảng Bình đến Phú Yên đều có mưa rào và rông trên diện rộng.
Tiếp sau đó, vùng mưa bão sẽ mở rộng sang cả khu vực Tây Nguyên.
Thời điểm mưa to sẽ bắt đầu từ gần sáng ngày mai và kéo dài đến hết ngày sáu tháng mười một.
Trong đó các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 250 ba trăm năm mươi mm một đợt.
Ở Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Con Tum, Gia Lai cũng như Phú Yên có mưa to.
Có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến.
Từ 100 linh hai trăm linh mm một đợt.
Khu vực Thanh Hóa đến Quảng Trị nằm ở rìa xa phía bắc của hàn lưu bão.
Nên vẫn có mưa nhưng lượng mưa thì ít hơn.
Còn đối với các tỉnh phía nam của Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Từ chiều và tối mai, mưa cũng tăng lên diện nhiều nơi.
Nhưng mưa vừa mưa to chỉ xảy ra cục bộ ở một vài điểm.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.